Thưa quý vị, triển khai thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025 và tầm nhìn đến năm 2030, hay còn được gọi là đề án 06.
Được xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an nhân dân ngay trong năm 2022.
Và với những mục tiêu hướng tới 5 nhóm tiện ích cụ thể, hiện công an các đơn vị địa phương đã và đang tập trung triển khai nhiều giải pháp.
Tại Hải Dương, để đảm bảo tiến độ, chất lượng và hiệu quả thực hiện đề án, với vai trò thường trực tổ công tác thực hiện đề án 06 của tỉnh.
Công an tỉnh Hải Dương đã triển khai thực hiện đề án gắn công tác chuyên môn cùng với thực hiện chuyển đổi số.
Tạo sự chuyển biến ngay từ cơ sở và tạo thuận lợi khi người dân doanh nghiệp thực hiện các dịch vụ công trực tuyến và các giao dịch điện tử.
Tiêu điểm thời sự ngày hôm nay sẽ gửi tới quý vị quá trình thực hiện chuyển đổi số ngay từ cơ sở tại tỉnh Hải Dương.
Thời điểm này, Công an xã An Thượng, thành phố Hải Dương đang tập trung cấp tài khoản định danh điện tử.
Đồng thời tiến hành tích hợp các loại giấy tờ khác của công dân như thẻ bảo hiểm y tế, bằng lái xe, giấy phép lái xe khi thực hiện việc thu thập hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Qua rà soát, đến nay công an xã đã cơ bản hoàn thành các chỉ tiêu đề ra.

Của lực lượng công an thiết yếu sẽ được triển khai theo tinh thần của đề án 06.
Ngay trong tháng 5 này, Công an tỉnh Hải Dương sẽ hoàn thành và đưa vào triển khai dịch vụ công đăng ký cấp biển số mô tô, xe gắn máy ngay tại cấp xã.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh triển khai việc cấp hộ chiếu điện tử ở dịch vụ công mức độ 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Kết quả được gửi về tận nhà cho người dân. Đơn vị đã phân công nhiệm vụ đến từng đội và từng cán bộ.
Chiến sĩ trong đơn vị, trong đó phân công bố trí những cán bộ có kinh nghiệm, có trình độ hiểu biết về công nghệ thông tin.
Nghiên cứu việc thực hiện các bước quy trình thủ tục cấp lại, sửa đổi, bổ sung hộ chiếu phổ thông cho công dân trên cổng dịch vụ công.
Theo hướng dẫn của Cục Quản lý xuất nhập cảnh, tích cực tuyên truyền tiện ích của các dịch vụ công.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi đề án 06 là mục tiêu được Công an Hải Dương đặt ra, khẳng định năng lực, trách nhiệm và sự quyết liệt trong từng công việc cụ thể.

Kết quả đó được thể hiện bằng chính những chuyển động số ngay từ cơ sở, đơn giản hóa thủ tục hành chính, thúc đẩy thực hiện các dịch vụ công trực tuyến và các giao dịch điện tử.
Tất cả với tinh thần lấy người dân và doanh nghiệp là trung tâm.